Việt Nam có 29 tỉnh, thành phố ven biển, con đường vận tải trên Biển Đông có mật độ đứng thứ hai trên thế giới.
Vì vậy, vai trò của vận tải biển cũng như hệ thống cảng biển có một vai trò vô cùng quan trọng trong việc phát triển kinh tế.
Hiện nay, cả nước đã hình thành hệ thống 45 cảng biển và một số cảng cạn, lượng hàng hóa thông quan chiếm đến hơn 90% lượng hàng hóa xuất nhập khẩu.
Cái vai trò của hệ thống cảng biển là vô cùng quan trọng. Đấy là cái điểm trung chuyển kết nối các cái hoạt động kinh tế, kể cả trong đất liền cũng như là ở trong phạm vi trong nước cũng như là quốc tế.
Bất cập hiện nay là không có sự đồng bộ về quy mô, đặc biệt là tiến trình thực hiện các dự án đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật kết nối đến cảng, bao gồm cả luồng vào cảng.
Đầu mối logistics đã làm ảnh hưởng đến hoạt động và hiệu quả đầu tư cảng.
Chúng ta phải tập trung làm rõ là cái tuyến vận tải.
Đường sắt và tuyến vận tải đường thủy nội địa kết nối với các cái cảng đấy như thế nào.
Và chúng ta phải tuyên truyền cho người dân và doanh nghiệp thì để người ta nói rằng là người ta đi đường bộ chỉ cho những hành khách đi du lịch.
Còn vận chuyển hàng anh phải đi bằng đường thủy và sắp tới nhà nước sẽ đầu tư tuyến đường sắt để sử dụng tuyến đường sắt.
Cái bất cập lớn nhất chính là trong cái cơ chế.
Để mà giải quyết cái lợi ích phát triển nhìn từ toàn cục.
Cần phải thay đổi cơ chế đi thì mới giải quyết được.
Cùng với giải pháp dài hơi, cảng biển Việt Nam cần những giải pháp tình thế để tận dụng lợi thế địa lý.
Kết nối được các đầu mối giao thông, giảm chi phí logistics.
Khai thác hiệu quả hơn trong xuất nhập khẩu, làm đòn bẩy cho phát triển kinh tế.